Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Quang.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Lương Trung.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lý Văn Toàn sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Tân An, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo cong 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.